Thưa quý vị, lực lượng công an tại hai tỉnh Hòa Bình và Lạng Sơn vừa liên tiếp triệt phá các đường dây mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ nhiều đối tượng.
Ngày 10 tháng 3, tại khu vực xã Phong Phú, huyện Tân Lạc, Công an tỉnh Hòa Bình phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Bắt quả tang hai đối tượng Hoàng Văn Cương và Nguyễn Thị Phương đều trú tại phường Quán Triều, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, vận chuyển trái phép 20 bánh heroin.
Điều tra mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Tráng A Khai, 38 tuổi, trú tại xã Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, Công an huyện Tràng Định vừa bắt đối tượng Nguyễn Xuân Tử, trú tại thôn Nà Ván, xã Tri Phương, huyện Tràng Định, đang tàng trữ một bánh heroin tại nhà riêng.
Khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Từ, lực lượng công an phát hiện thu giữ hơn 4 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Xuân Từ khai nhận mua số ma túy trên với giá 240 triệu đồng của một người đàn ông lạ mặt ở huyện Tràng Định, mục đích để mang sang Trung Quốc bán kiếm lời.
Hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã luận tội đối với 8 bị cáo trong vụ thất thoát 5.518 tỷ đồng tại Ngân hàng Đông Á.
Theo đó, ông Trần Phương Bình bị đề nghị mức án 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay.
Theo Viện Kiểm sát, cáo trạng truy tố bị cáo Trần Phương Bình và đồng phạm là đúng người, đúng tội, không oan sai.
Trong quá trình điều hành Đông Á Banh, bị cáo Trần Phương Bình có nhiều sai phạm trong việc cho các công ty của bị cáo Phùng Ngọc Khánh vay không đúng quy định, gây thiệt hại số tiền hơn 5.518 tỷ đồng.
Từ đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo mức án.
Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc Ngân hàng Đông Á, 20 năm tù. Tổng hợp các bản án trước hình phạt chung là chung thân.
Phùng Ngọc Khánh, cựu chủ tịch kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần MNC từ 18 đến 19 năm tù, tổng hợp hình phạt là 30 năm tù, buộc bị cáo Phùng Ngọc Khánh phải bồi thường 5.500 tỷ đồng cho Ngân hàng Đông Á.
Nguyễn Đức Tài, cựu giám đốc Ngân hàng Đông Á, Sở giao dịch từ 8 đến 10 năm tù, tổng hợp hình phạt là từ 28 đến 30 năm tù.
Các bị cáo khác.
Từ 6 đến 18 năm tù.
Ông Nguyễn Ngọc Ánh, Chánh Thanh tra tỉnh Lâm Đồng vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam để phục vụ công tác điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo thông tin ban đầu cho biết, ông Ánh có liên quan tới sai phạm xảy ra tại dự án xây dựng khu đô thị thương mại du lịch nghỉ dưỡng sinh thái Đại Ninh do công ty cổ phần đầu tư.
Du lịch Sài.
Gòn Đại Ninh làm chủ đầu tư khi tiến hành thanh tra dự án này.
Dự án này có quy mô là 3.595 hecta, trong đó có diện tích thuê rừng là 1.050 hecta với tổng vốn đầu tư lên tới 25.243 tỷ đồng.
Thời gian dự kiến thực hiện từ năm 2010 đến năm 2020.
Tuy nhiên tới nay, dự án này mới chỉ xây dựng được vài công trình tạm và để rừng bị phá lấn chiếm tới hàng trăm hecta.
Cũng liên quan đến hành vi nhận hối lộ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra vụ án xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706G ở thôn Hòa Thắng, xã Hòa Đông, huyện Krông Pắc.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk thông báo đến các cá nhân tổ chức có đưa tiền, tài sản hoặc lợi ích vật chất cho trung tâm đăng kiểm 4706D để được bỏ qua lỗi an toàn kỹ thuật và.

để phục vụ công tác điều tra công an tỉnh đắk lắk thông báo đến các cá nhân tổ chức có đưa tiền tài sản hoặc lợi ích vật chất cho trung tâm đăng kiểm bốn nghìn bảy trăm linh sáu d để được bỏ qua lỗi an toàn kỹ thuật

Đồng thời tổ chức ra quân nhằm đảm bảo tốt hơn nữa về trật tự an toàn giao thông tại địa bàn đảm trách.
Tại buổi tập huấn, các lái xe được phổ biến những quy định bắt buộc về gắn thiết bị camera hành trình trên cabin, hỗ trợ cho các điểm mù và tránh được các rủi ro khi xảy ra va chạm.
Đặc biệt đề nghị mọi lái xe, người dân thượng tôn pháp luật, không điều khiển phương tiện sau khi uống rượu bia.
Đối với đoàn thanh niên, tụi em thì cố gắng tổ chức thực hiện nhiều cái buổi ra quân để tuyên truyền.
Trong đó thì có hôm nay thì có phối hợp với đội cảnh sát giao thông Phú Lâm và các đơn vị thì tổ chức ra quân tuyên truyền.
Ngoài cái công tác mà mình tổ chức tuyên truyền trực tiếp thì mình còn đi diễu hành để từ đó để cho thấy cái hình ảnh của tổ chức đoàn đối với cái công tác tuyên truyền về an toàn giao thông trên địa bàn quận.
Ban tổ chức cũng đã mời đại diện các đơn vị vận tải hành khách đang hoạt động tại bến xe miền Tây tham dự buổi tập huấn.
Các đơn vị này có lượng lớn phương tiện, đội ngũ lái xe và tần suất cũng như phạm vi hoạt động rất lớn.
Do đó, vai trò của các lãnh đạo đơn vị quán triệt đội ngũ nhân viên của mình tuân thủ nghiêm luật giao thông là rất quan trọng.
Có ký cam kết hết rồi, không sử dụng rượu bia, mà đối với những trường hợp mà vi phạm pháp luật thì sẽ chuyển qua hình thức là cao nhất là có thể là sa thải. Tài xế cũng rút được ra rất nhiều bài học kinh nghiệm luật giao thông đường bộ. Khi tham gia giao thông thì tuyệt đối phải chấp hành luật giao thông để bảo vệ tính mạng của mình, bảo vệ tính mạng hành khách, đồng thời là bảo vệ những tính mạng những người tham gia giao thông.
Ngay sau buổi tuyên truyền, các đơn vị cũng đã tham gia lễ ra quân, diễu hành trên nhiều tuyến đường tại địa bàn quận Bình Tân.
Với các băng rôn khẩu hiệu, lễ diễu hành nhằm gửi thông điệp đến người dân xây dựng văn hóa giao thông văn minh từ chính tay lái của mình.
Qua cái buổi lễ ra quân này nhằm phát động, huy động toàn bộ các lực lượng từ công an, dân quân và các bạn đoàn viên thanh niên.
Cũng như là vận động người dân tham gia giao thông trên đường cũng như người dân sinh sống hai bên đường.
Chấp hành nghiêm pháp luật giao thông, xây dựng nét đẹp văn hóa giao thông trên địa bàn quận Bình Tân nói riêng.
Cũng như trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh nói chung, hạn chế tối thiểu những cái thiệt hại do tai nạn giao thông gây ra.
Chủ đề an toàn giao thông của năm nay là thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Thời gian tới, Ban An toàn giao thông quận Bình Tân cũng sẽ thường xuyên phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Tổ chức các cuộc thi tìm hiểu luật an toàn giao thông, khuyến khích các việc làm mô hình hay về xây dựng văn hóa giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có tờ trình gửi Chính phủ dự thảo nghị quyết về việc thực hiện các giải pháp cấp bách.
Trong việc đảm bảo cung cấp dịch vụ đăng kiểm xe cơ giới nhằm giảm tải tình trạng quá tải hiện nay.
Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị cho phép mỗi đơn vị đăng kiểm xe cơ giới phải bố trí một đăng kiểm viên bậc cao.
Mỗi dây chuyền kiểm định phải bố trí đăng kiểm viên có đủ năng lực, thực hiện được đầy đủ các công đoạn kiểm tra.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị không áp dụng quy định khống chế số lượng xe được cấp giấy chứng nhận kiểm định trong ngày.
Tính trong 8 giờ làm việc như hiện nay.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị giảm thời gian thực tập đối với các học viên đã có kinh nghiệm làm việc thực tế.
Và đáp ứng được đầy đủ năng lực chuyên môn cho hoạt động kiểm định.
Ngoài ra, Bộ cũng đề nghị cho phép các đơn vị đăng kiểm đã bị tạm đình chỉ có thời hạn hoạt động kinh doanh dịch vụ kiểm định xe cơ giới.
Từ 1 tháng hoặc 3 tháng được hoạt động trở lại nếu đã đáp ứng được các điều kiện quy định hiện hành về cơ sở vật chất, nhân lực.
Việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất là nhu cầu của cá nhân.
Hộ gia đình, các tổ chức doanh nghiệp nhằm khai thác tối đa giá trị kinh tế do đất đem lại để sử dụng ổn định lâu dài.
Tuy nhiên, tình trạng sử dụng đất sai mục đích khi chưa được chuyển đổi vẫn đang diễn ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Gây khó khăn cho công tác quản lý về đất đai, dẫn đến việc gây thất thu ngân sách nhà nước.
Thậm chí nhiều dự án sau khi được thanh tra, kiểm tra và đã có kết luận xảy ra nhiều sai phạm.
Thế nhưng, việc xử lý rứt điểm dự án sai phạm lại rất chậm trễ từ cơ quan chức năng.
Dẫn đến việc sai phạm chồng sai phạm. Kết luận thanh tra số 66 ngày 9 tháng 6 năm 2017 chỉ rõ, công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Thịnh khi thực hiện dự án đầu tư xây dựng nhà xưởng, sản xuất, lắp ráp loa đài, âm ly, đồ điện tử, kho chứa nông.
Sản và vật liệu xây dựng tại thôn Lũng Sơn, thị trấn Lim, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh đã sử dụng đất trái mục đích, tự ý san lấp sử dụng đất chưa được chuyển đổi trong suốt thời gian dài. Quá trình sử dụng đất gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống người dân các khu vực lân cận.
Vi phạm đã được nêu rõ, tuy nhiên không được xử lý rứt điểm.
Vi phạm, tiếp diễn vi phạm tại dự án này.
Cuối năm 2022, Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du tiếp tục thanh tra, kiểm tra đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Thịnh.
Căn cứ vào cái lỗi trong kết quả kiểm tra, chúng tôi sẽ lập cái biên bản vi phạm hành chính. Chúng tôi.
Tham mưu cho cấp có thẩm quyền xử phạt theo quy định. Trong quá trình.
Trong quá trình thực hiện cái xử phạt đấy, sau khi có quyết định xử phạt mà công ty không thực hiện.
Chúng tôi sẽ có các biện pháp cưỡng chế vi phạm theo quy định.
Ngày 6 tháng 12 năm 2022, Ủy ban nhân dân huyện Tiên Du đã có kết luận số 1465.
Kết luận chỉ ra các sai phạm về việc sử dụng đất, xây dựng, bảo vệ môi trường, phòng cháy chữa cháy.
Đối với công ty Hồng Thịnh.
Điều đáng nói, đây đều là những sai phạm đã tồn tại trong nhiều năm, gây bức xúc trong dư luận địa phương.
Tuy nhiên, theo ghi nhận thực tế, đến thời điểm hiện tại tháng 3 năm 2022.
Công ty Hồng Thịnh vẫn chưa có động thái khắc phục những sai phạm đã được cơ quan chức năng chỉ ra.
Một khu xưởng khói bụi trắng xóa, ảnh hưởng đến môi trường sống của người dân xung quanh đây.
Gió nó bụi trắng.
Hết cả vào đây.
Ảnh hưởng ho hiếc các thứ nó vào phổi hết.
Mình ăn nước những cái xô, cái chậu đỏ của cô Hứng ở đằng sau kia nó còn trắng hết cả xung quanh bên ria chậu.
Khi có ống kính máy quay, cánh cổng liền được nhân viên của công ty đóng lại.
Sai phạm đã được chỉ ra sau nhiều lần thanh tra, kiểm tra.
Thế nhưng đại diện chính quyền địa phương là Ủy ban Nhân dân thị trấn Lim cho biết.
Việc xử lý cần phải có thời gian để phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Tiên Du.
Đến thời điểm hiện tại thì việc tháo dỡ theo kết luận của Ủy ban nhân dân huyện thì chưa được triển khai.
Bởi vì bây giờ người ta đang bước là đôn đốc thực hiện về xử lý vi phạm hành chính.
Sau khi bước này đó thì sẽ Ủy ban huyện sẽ có văn bản.
thì lúc đó ủy ban nhân dân sẽ có
Ủy ban thị trấn sẽ phối hợp và đôn đốc để công ty chấp hành.
Theo luật sư Diệp Đăng Bình, pháp luật về đất đai có quy định việc thu hồi đất do vi phạm pháp luật về đất đai.
Theo luật đất đai năm hai nghìn.
Nếu công ty tiếp tục vi phạm thì có thể là sẽ bị thu hồi đất trong trường hợp này.
Cái vấn đề trách nhiệm ở đây là chúng ta có thể thấy là các cơ quan chức năng ở tại nơi đây đã xử lý cái vi phạm của công ty.
Nhưng công ty vẫn sẽ tiếp tục vi phạm.
Vì vậy trong trường hợp này là Sở Tài nguyên Môi trường.
Có thể trình chủ tịch tỉnh để mà có những cái quyết định thu hồi đất.
Những vi phạm về đất đai kéo dài trong nhiều năm gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Nếu không được xử lý triệt để, rất có thể sẽ gây ra tâm lý mất niềm tin của người dân vào chính quyền cơ sở.
Câu chuyện vi phạm tại công ty Hồng Thịnh sẽ cần những biện pháp xử lý triệt để, kiên quyết hơn.
Tránh trường hợp thanh tra kiểm tra chỉ ra những vi phạm rồi cho xử phạt hành chính để tiếp tục được tồn tại.
Áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả, khôi phục lại hiện trạng ban đầu là điều cần thiết.
Bên cạnh đó, cần truy thu số lợi bất hợp pháp.
Thậm chí nếu doanh nghiệp chây ì, cần có biện pháp thu hồi dự án để đảm bảo tính thượng tôn pháp luật.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi các đơn vị liên quan về việc thu hồi.
Chấm dứt chủ trương đầu tư, đề xuất phương án đầu tư dự án khu tứ giác Nguyễn Cư Trinh.
Dự án khu Mã Lạng, quận 1.
Do không có cơ sở xem xét việc nhà đầu tư đề nghị tiếp tục thực hiện dự án khu Mã Lạng theo quy định.
Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo giao Sở Kế hoạch Đầu tư.
Phối hợp với Sở Tư pháp và các đơn vị liên quan tham mưu văn bản Ủy ban Nhân dân thành phố trả lời cho nhà đầu tư.
Công ty trách nhiệm hữu hạng tập đoàn Bitexco về việc không có cơ sở xem xét việc nhà đầu tư đề nghị.
Tiếp tục thực hiện dự án khu Mã Lạng theo quy định xử lý chuyển tiếp của Luật Đầu tư năm 2000.
Và triển khai dự án Bệnh viện Sài Gòn, đồng thời tham mưu dự thảo công văn của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Gửi Bộ Kế hoạch Đầu tư, Văn phòng Chính phủ về nội dung trên, hoàn thành trong tháng 2 năm 2025.
Ngoài dự án trên, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Kế hoạch Đầu tư tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố.
Thành lập tổ công tác rà soát thực hiện dự án này và dự án khu tam giác Trần Hưng Đạo, Phạm Ngũ Lão, Nguyễn Thái Học.
Trước đó năm 2000, Thành phố Hồ Chí Minh có chủ trương giải tỏa khu Mã Lạng với tổng diện tích 6,8 hecta nhằm chỉnh trang đô thị.
Và giao Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn triển khai nhưng không làm được.
Năm 2007, dự án được chuyển cho tập đoàn Bitexco để thực hiện khu phức hợp khách sạn, cao ốc văn phòng, trung tâm thương mại.
Tổng số nhà phải giải tỏa là 1.424 căn. Dự kiến việc di dời tái định cư bắt đầu từ tháng 6 năm.
2018. Tuy nhiên, dự.